hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Về giá cả, về tốc độ, về chi phí, về hiệu quả, về các yếu tố khác xảy ra.
Cho nên đây là những cái thách thức lớn mà Việt Nam chúng ta nắm được.
Để trên cơ sở có những cái kế sách mà chúng ta ứng phó cho thích ứng.
Vâng, có thể thấy hiện nay Việt Nam chưa tự chủ hoàn toàn về công nghệ.
Vậy theo đồng chí, những yếu tố tiềm ẩn nguy cơ gây mất chủ quyền an ninh thông tin của Việt Nam là gì ạ?
Cái chủ quyền an ninh thông tin của Việt Nam thì trong cái thế kỷ.
Thứ 21 này, trong thời đại của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ.
Tư, truyền thông có vị trí hết sức quan trọng.
Ai nắm thông tin là người đó là có quyền được làm chủ được.
Và thất bại hay thành công là cũng do nắm được thông tin.
Cho nên là cái việc nắm thông tin là hết sức vô cùng quan trọng.
Đối với thách thức của chúng ta hiện nay.
Là trên cơ sở là chúng ta liên quan đến cái nguồn nhân lực.
Pháp luật, về cơ chế chính sách và cái nguồn nhân lực và công nghệ.
Thì đây là những cái yếu tố mà đặt ra khi mà chúng ta đặt ra.
Nhưng chúng ta hết sức thuận lợi là được sự quan tâm của Đảng.
Và chúng ta có luật về an ninh mạng.
Và trong luật an ninh mạng đã có những phần nói về cái chủ quyền.
Bảo đảm chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Và cái này đã có chủ trương, đường lối, có luật pháp.
Và quốc tế hiện nay cũng đang đặt ra vấn đề này.
Thì đây là những cái thuận lợi để chúng ta hướng tới trong thời gian tới.
Xây dựng những cái cơ chế chính sách.
Rồi những cái kế hoạch để thực hiện đảm bảo chủ quyền.
Trên không gian mạng.
Vâng, và để nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước về an toàn an ninh mạng.
Và Thông tin mạng quốc gia.
Theo đồng chí sẽ cần phải thực hiện những giải pháp gì?
Và đặc biệt là đối với lực lượng công an nhân dân.
Trong cái yêu cầu đặt ra trong bối cảnh hiện nay.
Thì một là phải có cái nhận thức về cái cơ hội.
Cái thách thức, cái mặt mạnh, mặt tác động của cái không gian mạng.
Trong cái giai đoạn hiện nay trên các lĩnh vực kinh tế.
Xã hội, quốc phòng, an ninh và đối ngoại.
Cái thứ hai là trên cơ sở như thế thì.
Phải có một cái tư duy chiến lược.
Đấy, xây dựng những cơ chế chính sách, luật pháp.
Và chúng ta đã có luật an ninh mạng rồi.
Thích ứng để bảo vệ chủ quyền.
Cái thứ ba là.
Thứ hai là chúng ta phải xây dựng một cái đội ngũ cán bộ.
Có đủ năng lực, nhất là năng lực chuyên môn.
Có kiến thức và hiểu về không gian mạng.
Về những nội hàm của không gian mạng.
Các chỉ số về không gian mạng.
Trên cơ sở đó để đặt ra tham mưu.
Để chúng ta chủ động quản lý và xử lý.
Những vấn đề về chủ quyền trên không gian mạng.
Để đảm bảo về vấn đề an ninh và an toàn.
Cái thứ ba là trên cơ sở đó là chúng ta phải áp dụng.
Làm sao đầu tư vào cái khoa học công nghệ.
Trên cái lĩnh vực này.
Đảm bảo được yêu cầu đặt ra. Và.
Và cái vấn đề thứ tư là phải chủ động hội nhập quốc tế.
Tham gia các diễn đàn quốc tế.

Làm rõ cái vấn đề chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Thì được hiểu như thế nào và nội hàm nào?
Để tất cả các quốc gia đều phải có những cái cam kết.
Đối với quốc tế rồi các nước trong khu vực.
Nhất là những nước trong khu vực.
Thì chúng ta phải có những cam kết.
Ở từng cấp độ quốc gia, ở quốc tế, toàn cầu, khu vực và ở trong nước.
Thế thì đối với lực lượng công an.
Thì là lực lượng nòng cốt tham mưu.
Để làm sao đảm bảo được cái an toàn, cái an ninh mạng.
Thế cho nên là chúng ta càng phải chủ động.
Để xây dựng một cái đội ngũ.
Có đủ sức để tham mưu về những cơ chế chính sách.
Những giải pháp để cho chủ động để chúng ta xử lý.
Và đảm bảo được cái an toàn an ninh mạng.
Trong cái bối cảnh và chủ động hội nhập quốc tế hiện nay.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi. Rồi, xin cảm ơn.
rồi xin cảm ơn